Sau khi nhận điện thoại cầu cứu của một cô gái đang bị các đối tượng giam giữ ép trả nợ.
Công an tp Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã triển khai lực lượng nhanh chóng giải cứu nạn nhân.
Đồng thời bắt giữ các đối tượng để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Hai đối tượng bị bắt là Dương Thanh Nguyện, 24 tuổi, trú thành phố Quy Nhơn và Nguyễn Xuân Kiệt, 20 tuổi, trú huyện Phù Cát.
Trước đó, trong thời gian làm tiếp viên karaoke trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Nạn nhân có mượn của Dương Thanh Nguyện là nhân viên quản lý 20 triệu đồng.
Nhưng đến hạn không có tiền trả nên đã bỏ trốn.
Sau đó Nguyện cùng đồng bọn đi tìm nạn nhân bắt về, đưa về một nhà trọ trong thành phố Quy Nhơn để giam giữ, ép trả nợ.
Tại đây, các đối tượng đã đánh đập, khống chế, ép nạn nhân viết giấy nợ 50 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đinh Ngọc Tý.
Sinh năm 1984, trú tại thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Bảo Anh về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ điều tra, vào năm 2012, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Bảo Anh do Đinh Ngọc Tý làm giám đốc.
Được chỉ định thầu và ký hợp đồng xây dựng đường giao thông nông thôn nội vùng Thanh Liêm 1 2.
Của xã Trung Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, với chủ đầu tư là Ủy ban nhân dân xã Trung Hóa.
Sau khi được cho tạm ứng và thanh toán giai đoạn 1 với số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Nhưng thực tế, Đinh Ngọc Tý chỉ thi công và nghiệm thu số tiền hơn 800 triệu đồng.
Số tiền còn lại hơn 900 triệu đồng, Đinh Ngọc Tý không tiếp tục thi công mặc dù được chủ đầu tư.
Và đơn vị tư vấn giám sát nhiều lần yêu cầu thực hiện.
Cuối năm 2014, chủ đầu tư đã đình chỉ và hủy hợp đồng thi công.
Sau khi hủy hợp đồng và các lực lượng chức năng vào cuộc thanh tra kiểm tra.
Đinh Ngọc Tý đã nộp lại số tiền 530 triệu đồng cho chủ đầu tư.
Còn 448 triệu đồng Tý chiếm dụng từ đó đến nay.
Thưa quý vị và các bạn, sau bản án sơ thẩm tranh chấp ly hôn của vợ chồng cà phê Trung Nguyên.
Vào tháng 3 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có bản kháng nghị phân tích nhiều điểm sai.
Trong bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân cung cấp và đề nghị cấp phúc thẩm phải hủy án để xét xử lại từ đầu.
Ngoài bản kháng nghị dài 14 trang phân tích nhiều điểm sai mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đưa ra.
Phía bà Thảo tập trung vào phán quyết của tòa sơ thẩm khi cố tình ra bản án mà bỏ qua nhiều tình tiết quan trọng.
Bên cạnh đó là cách phân chia tài sản cũng không hợp lý. Cổ phần là những thứ hoàn toàn có thể chia được. Mà đặc biệt khi bà Thảo cũng đang đứng tên sở hữu, ông Vũ cũng đang đứng tên sở hữu, thì cái việc này buộc phải áp dụng điều 64 của Luật Hôn nhân gia đình là phải chia cái số cổ phần đó cho từng người. Đó. Và khi đánh giá công sức đóng góp, bởi vì đối tượng chia ở đây là cổ phần mà đối tượng không phải là công ty, do vậy là không thể có cái việc đánh giá là dùng cái ai là linh hồn của công ty, ai là người sáng lập công ty cả, mà việc đánh giá ở đây là phải dựa trên cái cơ sở là công sức đóng góp vào việc tạo lập cái số cổ phần này, duy trì cái số cổ phần này như nào. Mà luật đã quy định rất là rõ, nó các yếu.
Tố để đánh giá, thế nhưng mà hội đồng xét xử lại không làm theo cách này. Trước đó, ngày 5 tháng 4, bà Thảo nộp đơn kháng cáo cho rằng bản án sơ thẩm vi phạm nghiêm trọng tố tụng.
Theo bà Thảo, tại tòa, bà có quyết định rút đơn ly hôn, nhưng hội đồng xét xử vẫn cưỡng ép ly hôn.
tức là khó khăn
Không cho gia đình bà đoàn tụ. Bà Thảo cho rằng tòa án cấp sơ thẩm cố ý làm trái điều 64 Luật Hôn nhân và Gia đình. Cái bản án này nó là một cái sự hiện thực hóa những cái lời khuyên của ông thẩm phán. Mà cái lời khuyên này nó thể hiện rõ cái sự bất bình đẳng giới, nó thể hiện rõ cái sự vi phạm pháp luật. Đó, cụ thể là gì? Bà Thảo bà ấy là người phụ nữ nhưng bà ấy là một doanh nhân nổi tiếng. Hoạt động kinh doanh của bà ấy đang phát triển như thế. Thì không có cái cách gì để khuyên bà ấy là về để chăm sóc gia đình cả.
Trả lời báo chí về kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đối với bản án sơ thẩm.
Một luật sư của ông Vũ cho biết.
Việc kháng nghị là quyền của cơ quan viện kiểm sát và thân chủ tôi cũng đã có đơn kháng cáo để thể hiện quan điểm đối với bản án.
Qua 4 ngày mở rộng địa bàn ghi hình, xử lý vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định xử phạt hàng trăm trường hợp.
Trong hôm nay ngày 4 tháng 6, nhiều.
Người dân đã đến đội xử lý vi phạm hành chính thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Trên đường Nguyễn Khắc Nhu để nộp phạt và nhận lại giấy tờ.
Sau khi bị có quyết định xử lý vi phạm qua hình ảnh được gửi về nơi cư trú.
Thật ra thì mình xử lý hình ảnh thì nó công bằng hơn. Đây là.
Người vi phạm thì sẽ có cái thấy rõ được cái lỗi của mình hơn.
Quy định của pháp luật thì mình ủng hộ thôi nhưng mà rõ ràng.
Ví dụ không gì minh bạch hay là.
Hình ảnh mình vi phạm, nếu mà mình đúng người đúng tội thì mình chấp nhận thôi.
Còn tại đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ.
Các chiến sĩ tiếp tục chuẩn bị máy ghi hình và phương tiện.
Để tuần tra ghi lại hình ảnh các phương tiện vi phạm trên địa bàn đảm trách.
Để làm căn cứ xử lý.
Đa số người vi phạm đều đồng tình với hình thức này vì bằng chứng cụ thể và minh bạch.
Sau khi ghi hình ảnh vi phạm về.
Chúng tôi sẽ chiết xuất hình ảnh đấy ra, xác định lỗi.

Cái phiếu báo đến địa phương của phương tiện vi phạm.
Sau đó thì người vi phạm được mời lên cơ quan.
Và được xem lại cái hình ảnh vi phạm của phương tiện của mình tại cái thời điểm vi phạm.
Và chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản và xử phạt theo quy định.
Như vậy, việc 17 đội trạm cảnh sát giao thông.
Trực thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Đồng loạt triển khai xử lý vi phạm qua hình ảnh.
Sẽ góp phần xử lý triệt để các sai phạm.
Là nguyên nhân dẫn đến ủng tắc và tai nạn giao thông.
Tuy nhiên vẫn còn khó khăn khi không dễ dàng.
Xác định chủ các phương tiện đã sang tên đổi chủ.
Hoặc thay đổi nơi cư trú.
Riêng với những trường hợp xe chính chủ.
Nếu ai không chấp hành nộp phạt.
Lực lượng chức năng sẽ không cấp và đổi mới giấy tờ.
Tính từ đầu năm đến nay thì hơn 22.000 trường hợp đã được ghi nhận.
Trong đó hoàn thiện xử lý 12.000 trường hợp.
Hơn 80.000 học sinh tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn thành xong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Việc đề thi khó có giúp phân loại được thí sinh?
Và hướng xử lý lỗi sai trong đề thi tiếng Anh như thế nào?
Vẫn là điều mà học sinh và phụ huynh quan tâm.
Kết thúc kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Khá nhiều thí sinh nhận xét trong ba môn thi.
Yêu cầu của đề ngữ văn, tiếng Anh tương đương với năm trước.
Còn đề môn toán khó hơn.
Tỷ lệ các câu hỏi thực tế trong đề toán nhiều hơn lý thuyết.
Đề cập nhiều vấn đề liên quan thực tế.
Như độ sâu của đáy biển, thể tích trái đất.
Vì vậy, dù đã hoàn thành môn toán vào buổi sáng.
Nhưng đến cuối ngày, nhiều em thi vào trường chuyên.
Vẫn cảm thấy lo lắng về điểm số môn toán. Gây nhiều khó khăn cho tụi em rất là nhiều, nên là cũng rất là khó để mà vượt qua được. Hầu như là câu.
Cũng đem lại khó khăn cho mình hết. Điểm thi nó sẽ rất cái điểm thi nó sẽ rất là thấp về kỳ này. Con anh thì anh hỏi lại đó thì nó nói là tính cái thể tích của một cái hình cầu của trái đất đó, thì nó lấy một cái dữ liệu của cái trên, nên là nó cũng không làm được câu đó. Đối với phụ huynh.
Việc ra đề khó cũng một phần giúp phân loại học sinh.
Khi mà tỷ lệ chọi vào các trường công lập tăng nhiều.
So với những năm trước.
Tuy nhiên, hình thức ra đề quá khó cũng gây hoang mang.
Ảnh hưởng tâm lý của các em.
Bên cạnh đó, các bậc phụ huynh không chỉ lo lắng.
Về điểm số môn toán.
Mà còn băn khoăn về hướng giải quyết lỗi sai.
Trong đề thi tiếng Anh ở câu số 33.
Như phản ánh của các thí sinh.
Thì chỉ nên có 1 đến 2 câu khó.
Để mình đánh giá được cái khả năng của các cháu thôi.
Còn ví dụ như các cháu mà đi thi.
Mà như 70% nó làm đều không được bài cả.
Thì nó ảnh hưởng đến môn khác.
Ảnh hưởng đến tâm lý.
Câu 33 thì hình như là cái phần.
Mà viết lại á thì thay vì là.
Chị nhớ là Gion.
Thì cái câu là do.
Thì nó sai, sai câu 33 thì nếu mà sai gì.
Chị nghĩ là dù đúng hay sai.
Thì các cháu vẫn được full 0,5 điểm.
Tại vì lỗi là lỗi của đề.
Sở Giáo dục và Đào.
Tạo tp hcm cho biết trong 2 ngày.
Diễn ra kỳ thi không có trường hợp giám thị.
Thí sinh vi phạm quy chế thi.
Riêng vấn đề sai sót lỗi chính tả trong đề thi môn tiếng Anh.
Sở Giáo dục Đào tạo cho rằng.
Đây là lỗi xảy ra trong quá trình in ấn đề thi.
Sau khi kết thúc kỳ thi, hội đồng chấm thi.
Sẽ họp bàn để có phương án xử lý.
Theo hướng có lợi nhất cho thí sinh.
Từ hôm nay 4 tháng 6, hội đồng chấm thi.
Sẽ bắt đầu làm việc dự kiến ngày 13 tháng 6.
Sở sẽ công bố kết quả thi, thí sinh có thể phúc khảo bài thi từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 6. Trong khi.
Tắc giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn là một thực trạng.
Chưa có lời giải thì việc phát triển.
Cao ốc vượt sức chịu đựng của hạ tầng.
Hiện tại đang là một trong những nguyên nhân.
Khiến việc quá tải tại.
Các tuyến đường càng thêm trầm trọng.
Trục đường Nguyễn Hữu Thọ hướng về quận 4.
Giờ sáng dù đã qua giờ cao điểm.
Nhưng mật độ giao thông tại đây.
Vẫn rất đông, vốn là khu vực.
Với vị trí gần sông cách trung tâm thành phố.
Từ 10 đến 15 phút, là vị trí vàng.
Được nhiều nhà đầu tư lựa chọn.
Để thực hiện những dự án cao tốc.
Tuy nhiên hiện nay hạ tầng tại khu vực này.
Hiện đang quá tải với mật độ phương tiện.
Lưu thông dày đặc.
Theo các chuyên gia quy hoạch đô thị.
Việc đầu tư các dự án nhà ở văn phòng.
Phải đi liền với việc phát triển đồng bộ.
Với hạ tầng.
Thì mình làm khi mà nó chưa có đông dân.
Nó dễ hơn nhiều. Và nếu mà mình đợi.
Tới khi mà mình nó lên rồi mình mới làm á.
Thì nó sẽ tốn kém hơn.
Một mặt là.
Nó mắc hơn.
Mặt khác là.
Cái lượng lưu thông.
Nó rất là cao.
Nếu mình làm cái lô cốt hay là mình đào.
Đắp lòng lề đường này kia đó.
Thì mình sẽ làm cản trở giao thông.
Và mình sẽ làm cho kẹt xe.
Ngoài ra, một nguyên nhân nữa khiến việc quá tải.
Đô thị trầm trọng là tình trạng thiếu.
Hoặc đầu tư không đủ các bãi giữ xe.
Trong chính các chung cư và căn hộ.
Các chuyên gia quy hoạch cho rằng.
Ngoài việc cẩn trọng trong cấp phép xây dựng.
Các dự án nhà ở tại các khu vực trục đường đã quá tải.
Thì điều chỉnh hạ tầng tại các khu vực.
Đã có quá nhiều dự án nhà ở là điều cần thiết.
Thành phố có một chủ trương rất đúng đắn.
Là những cái khu mà đang.
Tắc nghẽn giao thông, đang khó khăn.
Chưa có kịp mở rộng hạ tầng.
Thì thành phố tạm ngưng cho xây nhà cao tầng.
Và thành phố khuyến khích nhà đầu tư.
Đầu tư ở cái khu ngoại vi.
Đã có sẵn đường xá tốt.
Và sau khi chúng ta.
Cải thiện được cái hệ thống hạ tầng.
Thì chúng ta lại cho phép nhà cao tầng tiếp.
Thì tôi cho rằng đây là một chủ trương đúng của thành phố.
Đầu tư bên ngoại vi trước.
Nhiều, càng nhiều càng tốt.
Là mình tổ chức các dịch vụ.
Đời sống người dân, trung tâm thương mại.
Thay vì mình tập trung ở thành phố nè.
Là tập trung ở ngoại vi hết.
Thì dân ở ngoài nó vô tới đó là.
Nó đón, nó phục vụ trước rồi.
Thì như vậy là giảm bớt áp lực này.
Rồi những cái công ăn việc làm.
Những cái công trình mà tạo công việc làm.
Mình đưa ra ngoài hết. Như vậy cái thành phố này sẽ giảm bớt.
Theo báo cáo giám sát về đất đai.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
được trình bày hôm 27 tháng 5 vừa qua.
Đất dành cho giao thông tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ chiếm 9%.
trong khi quy hoạch phải đạt từ hai mươi hai mươi sáu
Với đô thị trung tâm.
Còn từ 18 đến 23% với đô thị vệ tinh.
Với các thị trấn.
Tỷ lệ đất dành cho đổ xe bến bãi.
Dưới 1% trong khi yêu cầu phải từ.
3 đến 4%. Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Chiều nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Trang trọng tổ chức lễ trao tặng huân chương quân công.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho các đồng chí có thành tích đột xuất đặc biệt xuất sắc.
Trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Và Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Đại tướng Tô Lâm đã trao tặng huân chương quân công hạng nhất.
Cho Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho Đại tá Trần Anh Tuấn.
Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Và trao tặng huân chương quân công hạng ba.
Cho Trung tá Mai Hoàng.
Trưởng công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Chúc mừng các đồng chí đã được trao tặng huân chương.
Danh hiệu cao quý của Đảng, Nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đây là sự đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với những công lao đóng góp to lớn.
Của lực lượng công an nhân dân và cá nhân các đồng chí.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và khẳng định đây không chỉ là niềm vinh dự.
Tự hào của các đồng chí được tặng thưởng.
Mà còn là niềm vinh dự tự hào chung.
Của toàn lực lượng công an nhân dân.
Các đồng chí được tặng thưởng huân chương quân công.
Và phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đều là những cán bộ được đào tạo cơ bản.
Trưởng thành từ thực tiễn công tác.
Có phẩm chất đạo đức, lập trường tư tưởng vững vàng.
Kiên quyết bảo vệ quan điểm, đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, phong cách làm việc.
Sâu sát tận tụy.
Trên cương vị của mình, dù bất cứ hoàn cảnh nào.
Các đồng chí luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy vai trò gương mẫu của người lãnh đạo, chỉ huy.
Vượt qua khó khăn thử thách.
hoàn thành xuất sắc chức trách, nhiệm vụ được giao.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đồng chí.
Được tặng thưởng hôm nay và toàn bộ lực lượng.
Cần tăng cường hơn nữa vai trò lãnh đạo của Đảng.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Và những kết quả thành tựu của lực lượng công an nhân dân.
Ra sức học tập, làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Phối hợp hiệp đồng cùng lực lượng quân đội nhân dân.
Các cấp ngành và cả hệ thống chính trị.
Gắn bó máu thịt với nhân dân.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự.
An toàn xã hội trong mọi tình huống.
Sáng nay, tại quảng trường Ngọ Môn.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an.
Đã chính thức khai mạc hội thi điều lệnh.
Bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ.
5 năm 2019, tại bảng thi số 4.
Có 7 đội tuyển tham gia đến từ công an.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Trị, Quảng Bình, Hải Phòng.
Và Thừa Thiên Huế. Đến dự và chỉ đạo.
Có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Được tổ chức từ ngày 3 tháng 6 đến ngày 5 tháng 6 năm.
Với ba nội dung thi.
Điều lệnh, võ thuật, bắn súng.
Hội thi nhằm đánh giá kết quả chất lượng.
Tập huấn điều lệnh và huấn luyện.
Quân sự võ thuật của công an các đơn vị.
Địa phương. Qua đó biểu dương lực lượng.
Đua vì an ninh Tổ quốc.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự hướng tới.
Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ.
An ninh Tổ quốc. Phát biểu tại lễ khai mạc.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong tình hình mới đặt ra cho lực.
Công an dân những.
Yêu cầu nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Phải phát huy toàn diện.
Bản lĩnh chính trị, trình độ nghiệp vụ.
Pháp luật, ngoại ngữ, kiến thức.
Xã hội và phải có một thể lực.
Tốt và có khả năng sử dụng.
Vũ thuật, võ thuật.
Vũ khí điêu luyện để đối phó.
Với các loại tội phạm nguy hiểm.
Trong mọi tình huống. Hội thi điều lệnh.
Bắn súng võ thuật công an.
Dân 5 năm một lần.
Nhằm biểu dương lực lượng, đánh giá.
Đúng, đánh giá kết quả, chất lượng.
Công tác tập huấn điều lệnh.
Huấn luyện quân sự võ thuật.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Có ý nghĩa thiết thực giúp cán bộ.
Chiến sĩ kịp thời nắm bắt.
Cập nhật những quy định mới.
Có liên quan đến công tác điều lệnh.
Quân sự võ thuật để thúc đẩy.
Phong trào thi đua rèn luyện thân thể.
Bản lĩnh, nâng cao sức mạnh.
Của cán bộ chiến sĩ.
Phục vụ có hiệu quả công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, thực hiện tốt nhiệm vụ.
Chính trị được giao. Với tinh thần đó.
Tôi tuyên bố khai mạc.
Hội thi điều lệnh bắn súng.
Võ thuật Công an nhân dân lần thứ 5.

Bảng thi số 4 thành công tốt đẹp.
Xin chúc sức khỏe các đồng chí.
Tham gia hội thi.
Tại bảng dự thi số 4.
Có 7 đơn vị đến từ công an.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Hà Tĩnh, Quảng Trị, Quảng Bình.
Hải Phòng, Thừa Thiên Huế.
Hôm nay, các đội thi đã trải qua.
Các nội dung thi, điều lệnh và võ thuật.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng và quyết tâm cao.
Đội tuyển Công an Hà Tĩnh tham dự hội thi.
Với cái mục đích.
Kiểm tra đánh giá lại quá trình.
Huấn luyện quân sự bắn súng võ thuật.
Đồng thời thông qua hội thi.
Trao đổi, học hỏi kinh nghiệm với các đội bạn.
Trong các tình huống xử lý.
Quân sự võ thuật nhằm qua hội thi này.
Phục vụ cán bộ chiến sĩ rèn luyện ý chí.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Và xử lý các tình huống đột xuất.
trong quá trình công tác của mình
Đội tuyển đến với hội thi với tinh thần hồ hởi.
Phấn khởi và với một quyết tâm cao nhất.
Đạt kết quả cao nhất.
Ngày mai 5 tháng 6.
Các đội sẽ tiếp tục thi nội dung bắn súng.
Nội dung thi cuối cùng.
Kết quả hội thi, hai đội đạt giải nhất và nhì.
Sẽ tiếp tục tham gia vòng chung kết.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
công an nhân dân lần thứ năm năm hai nghìn mười chín
Năm 2019.
Của.